Trong 2 thập niên qua, nền kinh tế lớn thứ hai thế giới chứng kiến sự tăng trưởng nhanh chóng, tạo động lực cho công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Nhưng sự tăng trưởng thần tốc của nền kinh tế cũng đặt ra cho chính phủ Trung Quốc nhiều thách thức, trong đó có việc thu hẹp khoảng cách giàu nghèo, đặc biệt là giữa thành thị và nông thôn.
Để những đứa trẻ ở nhiều làng quê không còn phải rơi nước mắt vì nhớ cha nhớ mẹ.
Để những người cao tuổi ở nông thôn không còn phải mỏi mắt trông ngóng con đi làm xa trở về nhà trong bữa cơm tất niên.
Để có càng ít người càng tốt, phải đứng giữa sự lựa chọn tiền bạc hay mái ấm gia đình.
Những hình ảnh này đã từng làm lay động trái tim của nhiều người.
Cậu bé 8 tuổi.
Vương Phúc Mãn hay cậu bé băng tuyết với khuôn mặt đỏ ửng, mái tóc dựng đứng, lông mày lông mi đóng băng trắng xóa.
Khuôn mặt và bộ dạng hài hước của em có thể khiến nhiều người phải bật cười.
Thầy giáo đã chụp lại hình ảnh ngộ nghĩnh này và đưa lên WeChat hồi đầu năm nay.
Ngay lập tức, Vương Phúc Mãn đã trở thành nhân vật hot trên mạng xã hội của Trung Quốc.
Và rồi bức ảnh về đôi bàn tay thô ráp, sưng phồng vì bị bỏng lạnh của cậu bé.
Khiến bất cứ ai cũng phải ngậm ngùi.
Mỗi buổi sáng, Vương Phúc Mãn phải đi bộ hơn 4 km để đến trường.
Nếu đi nhanh thì hết 1 giờ đồng hồ.
Trong cái lạnh tới âm 9 độ C của vùng núi lạnh giá thuộc tỉnh Vân Nam.
Cháu đi bộ đến trường thế này, có hôm thì tóc đông đá, có hôm thì không.
很少出去玩。
Gia đình Phúc Mãn hiện đang sống ở vùng cực nghèo.
Của tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Phúc Mãn sống với bà, chị gái và bố.
Nhưng bố em là công nhân xây dựng và làm cách xa nhà tới 350 cây số.
Nên mỗi năm chỉ về nhà được một hoặc hai lần.
Vì thế mọi công việc chăm sóc cháu nhỏ và đồng áng đều đặt lên vai bà của cậu bé.
Ở ngôi làng của em, hầu hết các gia đình đều sống chật vật.
Việc duy trì bữa ăn hàng ngày là điều khó khăn.
gia đình tôi thường trông khó khăn
Tây, lúa mì, lúa mạch để làm thức ăn và để kiếm thêm tiền.
Trước kia, đi bộ vài km là có cánh đồng.
Nhưng đồng đã bị thu hẹp lại nên trồng trọt rất khó khăn.
Đây là bữa cơm tất niên của gia đình Phúc Mãn.
Nó chẳng khác gì những bữa tối khác trong năm.
Vẫn chỉ có món khoai tây nướng.
Chỉ có khác là có bố ở nhà.
Dẫu vậy, bố Phúc Mãn vẫn muốn con theo đuổi con đường đèn sách.
để mong có một tương lai
Có một tương lai tốt đẹp hơn.
Và mong em sẽ là người có ích cho xã hội.
Gia đình tôi rất nghèo.
Chúng tôi không đủ tiền để mua cho các con chiếc mũ đội đầu hay áo dày ấm.
Mấy năm trước, tôi cũng tìm lên thành phố để kiếm việc làm.
Nhưng tìm mãi chẳng được việc gì.
Bởi tôi không có đủ điều kiện để đi học.
Nên bỏ học quá sớm.
Từ đó, tôi nghĩ các con tôi nên được học hành.
Để sau này có tương lai tốt.
Không giống như tôi bây giờ.
Ngôi làng này có 30 gia đình.
Nhưng giờ chỉ còn lại 7 hoặc 8 gia đình.
Chống chọi với sự nghèo khó.
Cũng vì nghèo.
Nên mẹ của em đã rời xa gia đình.
Từ khi hai chị em còn bé.
Khi lớn lên.
Phúc Mãn không còn nhiều ký ức về mẹ.
Hồi nhỏ, mẹ cháu rất ít khi cho cháu đi chơi.
Cháu nhớ là mẹ rất hay đánh cháu.
Cháu không nhớ gì nhiều về mẹ.
Gia đình anh Vương Kiện Lâm.
Đặc biệt là các con nhỏ của anh.
Giờ đây rất mong mẹ chúng quay trở về.
Để có một tổ ấm trọn vẹn.
Bởi gia đình là nơi kết nối yêu thương.
Bệ phóng cho cuộc đời.
Để các em trưởng thành.
Và tự tin hòa nhập với cuộc sống.
Có lẽ Phúc Mãn vẫn là đứa trẻ may mắn hơn.
So với nhiều đứa trẻ khác.
Thuộc thế hệ bị bỏ rơi tại Trung Quốc.
Theo thống kê.
sáu mươi một triệu trẻ em ở trung quốc
Quanh năm không được nhìn mặt cha mẹ hoặc bị bỏ rơi.
Con số này tương đương với dân số của.

Thu nhập thấp, điều kiện sinh hoạt thiếu thốn.
Là một trong những lý do.
Khiến việc cha mẹ bỏ rơi con cái.
Cha mẹ của nhiều em nhỏ tại nông thôn.
Thường tìm lên các thành phố lớn.

Bỏ lại các em ở quê nhà.
Theo nghiên cứu.
Có tới 70% trẻ em bị bỏ rơi.
Đối mặt với nguy cơ mắc trầm cảm.
Khi việc ăn no mặc ấm trở thành gánh nặng.
Thì hầu như ít ai để ý.

Thậm chí là lạm dụng tình dục đối với những đứa trẻ.

Dưỡng, thất học cũng sẽ là điều đương nhiên.
Tất cả đang tạo nên những vết sẹo không dễ xóa mờ.
Trong tâm hồn những đứa trẻ.

Từ khi Trung Quốc bắt đầu cải cách.

Hơn 700 triệu người Trung Quốc.
Thoát khỏi cảnh đói nghèo, chiếm hơn 70% mức giảm đói nghèo.
tại trung quốc đã giảm từ mười hai vào năm hai nghìn mười hai
tại trung quốc đã giảm từ mười hai vào năm hai nghìn mười hai
xuống còn ba một vào năm hai nghìn mười bảy
xuống còn ba một vào năm hai nghìn mười bảy
một vào năm 2017.
Theo đó, 68,53 triệu người đã thoát nghèo.
Trong vòng 5 năm qua.
Giảm nghèo vẫn là ưu tiên hàng đầu.
Trong kế hoạch 5 năm lần thứ.
hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi của trung quốc

Với mục tiêu đề ra đầy tham vọng.

Trung Quốc đặt mục tiêu xóa bỏ đói nghèo.
vào năm hai nghìn hai mươi
Trở thành quốc gia có thành tích giảm nghèo.
Cao nhất thế giới.
Would have been.
Tuy nhiên, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Cũng thừa nhận không dễ gì giành chiến thắng.
Trong cuộc chiến xóa đói giảm nghèo.
Nhiều gian nan và thử thách này.
Để hoàn thành lời hứa của mình.
Ông Tập Cận Bình phải đưa hơn
Triệu người thoát nghèo.
Trong vòng 3 năm tới.
Quả vậy, bất chấp kinh tế Trung Quốc.
Tăng trưởng nhanh chóng trong 2 thập niên qua.
Đói nghèo vẫn là một vấn đề lớn tại quốc.
Đông dân nhất thế giới này, nhất là ở khu vực nông thôn.
Khoảng cách giàu nghèo.
Giữa thành thị, nông thôn.
Và ngay cả giữa các vùng nông thôn với nhau.
Ngày càng nới rộng đã kéo theo.
Nhiều hệ lụy.
Theo thống kê được hãng Bloomberg và.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF công bố.
Vào giữa năm nay.
Mức độ phát triển cao nhất thuộc về.
Hai thành phố Thượng Hải và Bắc Kinh.
Với GDP bình quân đầu người.
Là hơn 53.000 usd.
trong năm hai nghìn mười bảy
Mức thu nhập này ngang tầm với.
Thu nhập của người Thụy Sĩ và Mỹ.
Trong khi đó vẫn có tới hơn.
Triệu người nghèo sống ở các vùng.
Nông thôn chỉ có mức thu nhập.
Chưa đến 360 đô la một năm.
Không ít người Trung Quốc có điều kiện.
Tiếp cận với công nghệ đỉnh cao.
Của thế giới, lái những chiếc xe hơi.
Chạy điện lướt trên phố, sử dụng.
Công nghệ nhận diện khuôn mặt khi mua sắm.
Gần 1 tỷ người tiêu dùng mua sắm.
Hoặc thanh toán bằng ứng dụng.
Trên điện thoại di động.
Năm 2017, Trung Quốc có thêm hai.
Người sở hữu tài sản trên 1.
Tỷ đô la Mỹ, tương đương.
Tỷ phú mới mỗi tuần.
Nhưng vẫn còn hàng triệu.
Gia đình vẫn phải ăn khoai tây.
Trừ bữa mỗi ngày như gia đình bé.
Phúc mãn. Chính sách kiểm soát.
Luồng lao động di cư từ nông thôn.
Lên thành thị đã được thắt chặt.
Nhằm cải thiện tình trạng quá tải.
Ở thành phố, trong khi nhiều vùng.
Nông thôn lại bị bỏ hoang. Tuy nhiên.
Chính sách này cũng đã bộc lộ một số.
Hạn chế, các lao động nông thôn di cư.
Tới thành thị sẽ không có giấy phép.
Cư trú đồng nghĩa với việc họ không.
Được hưởng các chế độ an sinh xã hội.
Con cái của họ cũng không thể học.
Trong các trường công. Thu nhập của.
Bố mẹ thấp nên các em cũng không thể.
Tới các trường tư, nguy cơ.
Thất học vẫn hiện hữu.
Giới chức Trung Quốc nhận định đối với.
Một quốc gia hơn 1,3 tỷ dân.
Thách thức để xóa đói giảm nghèo.
Là rất lớn. Tuy nhiên, chính quyền.
Các cấp quyết tâm đưa xóa đói.
Giảm nghèo là ưu tiên hàng đầu trong.
Kế hoạch 5 năm lần thứ 13.
Người dân Trung Quốc thì cho rằng.
Xã hội khá giả toàn diện.
Sẽ sớm trở thành hiện thực.
Khi chính phủ và các doanh nghiệp.
Thuộc sở hữu nhà nước và tư nhân.
Đẩy mạnh các chương trình giúp người nghèo.
Ở nông thôn, các nhà lãnh đạo trung ương.
Cũng như các cấp chính quyền Trung Quốc.
Đều cam kết sẽ sử dụng thời gian.
Nhân lực, tài chính để dành.
Chiến thắng trong cuộc chiến nhiều gian nan.
Và thử thách này. Tầng lớp người nghèo.
Hiện nay được xác định rõ.
Và được đào tạo hoặc cung cấp những.
Thứ mà họ thực sự cần chứ.
Không còn đơn giản được cho tiền.
Như trước đây.
Trở lại với cậu bé người tuyết.
Vương Phúc Mãn nói rằng cậu bé.
Hy vọng có thể lên Bắc Kinh học đại học.
Để trở thành cảnh sát hoặc.
Nhà khoa học trong tương lai.
Nhưng còn hàng triệu những đứa trẻ.
Thuộc thế hệ bị bỏ rơi khác.
Tương lai của chúng sẽ ra sao?